2 ngày trở lại đây, giá vàng đột ngột tăng nóng và liên tục phá vỡ các đỉnh giá mới.
Phiên giao dịch sáng nay ngày 23 tháng 7, giá vàng mua vào ghi nhận mức 53,5 triệu đồng một lượng.
Các chuyên gia khuyến cáo giá vàng trong nước tăng mạnh hơn giá vàng thế giới sẽ dẫn đến rủi ro cho các nhà đầu tư ngắn hạn.
Theo các chuyên gia, 80% nguyên nhân của việc vàng tăng nóng đến từ đà tăng của thế giới.
Khi kinh tế toàn cầu vẫn bất ổn, các định chế tài chính lớn đổ tiền vào vàng.
Mỹ và châu Âu ra sức bơm tiền cho nền kinh tế, càng kích thích đà tăng của giá vàng.
Tuy nhiên, vàng trong nước tăng nhanh hơn thế giới, một phần do nhu cầu mua bán tăng.
Doanh nghiệp giảm rủi ro bằng cách tăng tranh lệch mua bán.
Vì vậy, người mua với mục đích đầu tư ngắn hạn thời điểm này sẽ gặp nhiều rủi ro.
Nghĩa là nếu mà những anh chị nào, những quý vị định mua vàng mà giữ ngắn hạn.
Thì rủi ro sẽ lớn hơn ở cái mức là chênh lệch giữa giá mua giá bán.
Chênh lệch giữa giá Việt Nam với giá thế giới.
Và cái việc mà các cơ sở kinh doanh vàng sẽ chờ đợi những cái thời điểm mà giá thị trường nóng.
Để mà tranh thủ đẩy giá lên để thứ nhất họ cũng được lời hơn và thứ hai là họ cân đối được cái rủi ro.
Trước xu hướng giá vàng tăng nóng và liên tiếp lập các đỉnh mới.
Bên cạnh công tác điều hành tỷ giá, quản lý thị trường vàng đúng định hướng.
Thì ngân hàng nhà nước cũng chuẩn bị sẵn các phương án để can thiệp thị trường.
Khi có biến động hoặc có dấu hiệu đầu cơ tích chữ.
Khi mà giá vàng ở trong nước mà cao hơn giá vàng thế giới nhiều.
Và có tình trạng gọi là biến động mạnh về trật tự thị trường.
Có sự xếp hàng rào chắn thì ngân hàng nhà nước sẽ sẵn sàng can thiệp.
Và đảm bảo cho thị trường nó được diễn biến được là theo một trật tự.
Và đảm bảo được cái quyền lợi nhất định của những cái người gọi là người dân.
Để gọi là trong cái việc mà thực hiện cái mua bán cái lĩnh vực vàng này.
Do giá vàng thế giới.
Diễn biến nhanh, phức tạp nên các doanh nghiệp vàng trong nước.
Phải liên tục điều chỉnh giá mua và bán.
Việc tranh lệch hiện nay theo các chuyên gia là chấp nhận được.
Tuy nhiên, cũng khuyến cáo người dân nên thận trọng.
Không vì thấy giá vàng tăng mà đổ xô đi mua hoặc bán, dễ dẫn đến thiệt hại.